Hoạt động này không những gây ra sự tàn phá môi trường sinh thái, sự biến mất của một số lượng rất lớn động vật trong thời gian ngắn, mà còn có thể dẫn tới sự sụp đổ của toàn bộ hệ sinh thái trong khu vực.
Việc mua bán bất hợp pháp các sản phẩm làm từ động vật hoang dã là nguyên nhân chủ yếu dẫn đến sự tuyệt chủng của động vật hoang dã và hủy hoại môi trường.
Trong nhiều năm qua, các đơn vị báo chí cũng đã tích cực vào cuộc để tuyên truyền nhận thức cho người dân.
Cũng như thẳng thắn lên án các hành động vi phạm pháp luật về động vật hoang dã, góp phần không nhỏ vào việc ngăn chặn nạn buôn bán động vật hoang dã trái phép tại Việt Nam và trên thế giới.
trong nhiều năm qua các đơn vị báo chí cũng đã tích cực vào cuộc để tuyên truyền nhận thức cho người dân
cũng như thẳng thắn lên án các hành động vi phạm pháp luật về động vật hoang dã trái phép tại việt nam và trên thế giới
trong nhiều năm qua các đơn vị báo chí cũng đã tích cực vào cuộc để tuyên truyền nhận thức cho người dân
cũng như thẳng thắn lên án các hành động vi phạm pháp luật về động vật hoang dã trái phép tại việt nam và trên thế giới

Chức năng để xử lý nhanh nhất và đồng thời tạo cái dư luận phê phán, lên án các hành vi vi phạm pháp luật và định hướng cho dư luận xã hội về vấn đề này. Ngoài ra thì các cơ quan thông tấn báo chí còn là kênh giám sát vô cùng hiệu quả đối với.
trong nhiều năm qua các đơn vị báo chí cũng đã tích cực vào cuộc để tuyên truyền nhận thức cho người dân

trong nhiều năm qua các đơn vị báo chí cũng đã tích cực vào cuộc để tuyên truyền nhận thức cho người dân

trong nhiều năm qua các đơn vị báo chí cũng đã tích cực vào cuộc để tuyên truyền nhận thức cho người dân
cũng như thẳng thắn lên án các hành động vi phạm pháp luật về động vật hoang dã trái phép tại việt nam và trên thế giới
trong nhiều năm qua các đơn vị báo chí cũng đã tích cực vào cuộc để tuyên truyền nhận thức cho người dân

vừa rồi thì bà doãn thị thuận cũng có nói
Chống săn bắt, buôn bán động vật, tiêu thụ trái phép động vật hoang dã. Vừa rồi thì bà Doãn Thị Thuận cũng có nói, tức là vai trò của cơ quan báo chí thì đóng góp rất là nhiều trong cái công cuộc đấu tranh này.
Thế nhưng mà với ý kiến của ông Hải.
Một người mà trực tiếp làm phóng viên điều tra về mảng này.
Thì ông cảm nhận thấy như nào về những cái số lượng cũng như là chất lượng của các tin bài?
Theo tôi thì về cái chất lượng.
Thì chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn trong công tác điều tra.
Và cụ thể hơn là chúng tôi có thể là phản ánh được về cái hành vi.
Về cái thủ đoạn.
Nhưng mà để hoặc là các cái đối tượng nhỏ lẻ thôi.
Còn nếu mà trường hợp để đi sâu và khám phá ra cả một cái tổ chức.
Cũng như kiểu là thâm nhập vào tận gốc tận rễ của nó.
Thì chúng tôi nghĩ là còn gặp rất nhiều khó khăn.
Đơn giản như ở trong một cái trường hợp là chúng tôi sang bên Lào.
Để điều tra về một cái đường dây buôn bán vận chuyển hổ về Việt Nam.
cái khó khăn của chúng tôi thì là
cái thứ nhất về khác biệt
Cái thứ nhất về khác biệt.
Về ngôn ngữ địa lý.
Trong cái việc tiếp xúc với người dân và các cái đầu mối thông tin ở đấy.
Cũng như gọi là các cái cơ quan.
Chức năng có liên quan ở bên phía Lào.
Như là về kiểm lâm, về bộ đội biên phòng.
Và tất cả những cái việc đấy nó cũng gây rất nhiều cái cản trở cho cái công tác điều tra đạt cái hiệu quả như mong muốn của chúng tôi.
Những năm trước đây thì qua theo dõi tôi thấy thì một số các cái thông tin thậm chí là.

Phóng viên tỏ cái thái độ trước cái sự việc này rất là bàng quang.
Thậm chí đưa những cái thông tin như là kiểu khuyến khích làm giàu vì những cái vấn đề này, vân vân.
Nhưng mà gần đây thì tôi thấy là cái thông tin nó có tiến bộ hơn rất nhiều.
Có thể là bạn là vì là một trong mình là người trực tiếp viết một cơ quan báo chí như chúng tôi.
Ở cái tầm quan sát tất cả cơ quan báo chí.
Thì tôi thấy là gần như nó có cái tiến bộ rõ rệt đấy ạ.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời.
Trong nhiều năm qua tại Việt Nam hiện nay thì nhận thức của cộng đồng về việc bảo vệ các loài động vật hoang dã cũng đang dần được nâng cao.
Để có được kết quả đó thì song hành với công tác tuyên truyền giáo dục.
Là những bài viết, những phóng sự của các cơ quan thông tấn báo chí.
Chú trọng đưa những hoạt động đó đến gần hơn với khán giả.
Vâng, vậy thì cũng xin được hỏi ông Nguyễn Minh Hải.
Là trong thời gian vừa qua ấy, thì báo chí đã thực hiện cái công tác tuyên truyền cũng như là nâng cao nhận thức của người dân như thế nào?
Trong cái câu chuyện là chống việc buôn bán trái phép động vật hoang dã?
Tôi nghĩ là thời gian qua thì báo chí cũng đã thực hiện rất mạnh.
Về cái công tác tuyên truyền và bảo vệ đứng trước cái nạn buôn bán động vật hoang dã.
Bên cạnh cái việc là chúng tôi là đấu tranh không khoan nhượng.
Với các hành vi, các phương thức, các thủ đoạn của các đối tượng đấy.
Thì chúng tôi còn có tuyên truyền và phổ biến các chính sách, chủ trương pháp luật.
Cũng như kiểu là tuyên truyền để nâng cao cái nhận thức của người dân.
Về cái tầm quan trọng của công tác này.
Và tôi nghĩ là cần phải đẩy mạnh hơn nữa.
Cái việc là xây dựng một cái đội ngũ.
Phóng viên, nhà báo theo dõi và công tác bảo vệ động vật hoang dã.
Bên cạnh đó có thể là mình xây dựng thêm các đội tuyên truyền.
Các tình nguyện viên để thực hiện tốt được cái công tác này.
Cũng như kiểu là việc phổ biến các cái vấn đề về pháp luật.
Trong thực tế thì chúng ta thấy là hầu hết các vụ xử lý vi phạm động vật hoang dã ở Việt Nam.
Thì mới chỉ dừng lại ở việc bắt giữ người vận chuyển.
Thay vì việc là điều tra cả mạng lưới liên quan.
Vậy thì với kiến thức cũng như là kỹ năng chuyên môn của mình.
Thì ông đánh giá như thế nào?
Về khả năng là các nhà báo tham gia điều tra và khai thác thêm thông tin.
Cũng như là chuyển tới những cơ quan thực thi pháp luật.
Để hỗ trợ xử lý vụ việc một cách triệt để.
Chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn trong công tác điều tra.
Mà cái đấy, cái thứ nhất là về cái địa hình tác nghiệp.
Thường thường là điều tra những cái đường dây đấy.
Chúng tôi phải đi những cái vùng có thể là đồi núi.
Có thể là về đường sá.
Cũng như kiểu là về con người, văn hóa hoàn toàn khác.
Và cái thứ hai ấy, là về.
cái thứ hai là về cái vùng văn hóa hoàn toàn khác
Các cái thủ đoạn của những đối tượng tham gia vào việc buôn bán động vật hoang dã.
Là ngày càng tinh vi và phức tạp.
Thì để biết một cái thực tế là bây giờ.
Cái nguồn lợi nhuận thu được từ cái công tác đấy.
Nó rất lớn.
Và một mặt nữa.
Là chúng tôi không loại trừ cái khả năng là.
Những người mà có cái nhu cầu sử dụng cái đấy.
Thường sẽ là những người có tiền.
Không tránh khỏi được cái việc là có quyền và có những cái mối quan hệ nhất định.
Tất cả những cái việc đấy nó.
Tác động và.
Tạo thành một cái khó khăn trong công tác điều tra của phóng viên.
Vậy để việc tuyên truyền qua các kênh thông tin báo chí đạt được hiệu quả cao hơn nữa.
Trong việc chống buôn bán động vật hoang dã.
Thì các cơ quan báo chí cần phải có định hướng truyền thông cụ thể như thế nào?
Trong thời gian tới, thưa bà Doãn Thị Thuận?
Theo tôi, để nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền.
Trong việc chống buôn bán động vật hoang dã.
Các cơ quan thông tấn báo chí trong thời gian tới.
Thì cần tập trung vào 5 vấn đề sau đây.
Thứ nhất là tuyên truyền chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Trong công tác bảo tồn động vật hoang dã.
Chú trọng tuyên truyền quy định mới của Bộ luật Hình sự sửa đổi.
Quy định về tội vi phạm quy định về bảo vệ động vật hoang dã.
Và điều 244 là tội vi phạm quy định về quản lý bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm sửa đổi.
Đồng thời phát hiện những cái bất cập nảy sinh trong công tác quản lý và xử lý.
Các hành vi vi phạm luật về buôn bán động vật hoang dã.
Thứ hai nữa là cần tuyên truyền nhấn mạnh đến cái kết quả.
Cũng như là nỗ lực của chính phủ, cơ quan chức năng và người dân.
Trong công tác bảo vệ, bảo tồn động vật hoang dã, phòng chống tội phạm.
Trong động vật hoang dã.
Và thúc đẩy các hoạt động thực thi cam kết của quốc tế về bảo vệ động vật hoang dã.
Thứ ba nữa là tuyên truyền nâng cao ý thức của cộng đồng.
Bảo vệ động vật hoang dã và khuyến khích sự tham gia tích cực của cả cộng đồng.
Cùng chung tay ngăn chặn các hành vi buôn bán động vật, thực vật hoang dã trái phép.
Thứ tư nữa là tuyên dương các cá nhân tổ chức có các hoạt động bảo vệ động vật hoang dã.
Đồng thời đấu tranh phê phán các hành vi giết mổ, tàn sát, đối xử vô nhân đạo.
Đối với động vật hoang dã.
Và cuối cùng là cần phản ánh các hoạt động điều tra, xét xử.
Những hành vi vi phạm pháp luật bảo vệ động vật hoang dã.
Như là buôn bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng trái phép động vật hoang dã, vân vân.
Tuy nhiên là nếu để mà thực hiện tốt năm cái vấn đề trên.
Thì sẽ phải có các cái giải pháp bài bản, căn cơ lâu dài.
Nhưng mà về trước mắt thì theo tôi cần chú trọng vào ba cái vấn đề sau đây.
Thứ nhất là nâng cao nhận thức đối với đội ngũ lãnh đạo các cơ quan báo chí và phóng viên, biên tập viên.
Về tầm quan trọng của công tác bảo vệ môi trường nói chung và động vật hoang dã nói riêng.
Và cái kỹ năng nghiệp vụ viết về mảng đề tài này.
Nếu như mà những cái người làm công tác tuyên truyền có nhận thức.
Đúng, nhận thức đủ thì người ta tuyên truyền mới tốt.
Thứ hai nữa là với cái lãnh đạo cơ quan báo chí.
Nếu như mà lãnh đạo cơ quan báo chí họ hiểu đúng, hiểu đủ.
Thì họ sẽ chú trọng cái mảng này.
Họ sẽ có các cái xây dựng các kế hoạch để tuyên truyền.
Và họ ưu tiên cho cái diện tích thời lượng để phát sóng.
Và đồng thời là cũng quan tâm đến cái đội ngũ này.
Về công tác đào tạo bồi dưỡng các kỹ năng cho các phóng viên chuyên trách.
Và để làm được cái vấn đề này.
Thì ta cũng thể đưa cái nội.
Dung đào tạo kỹ năng viết và điều tra tội phạm.
Về buôn bán động vật hoang dã vào các chương trình đào tạo ngoại khóa.
Của các cái trường đại học mà người ta chuyên đào tạo.
Các cái cán bộ báo chí.
Và hàng năm thì tôi nghĩ là chúng ta nên tổ chức cái cuộc thi viết về đề tài này.
Thứ hai nữa là các cơ quan chức năng mà liên quan đến việc bảo tồn động vật hoang dã.
Thì cần tạo điều kiện cho phóng viên đi thực tế.
Và đồng thời là tăng cường cung cấp thông tin cho báo chí.
Liên quan đến cái công tác bảo tồn động thực vật hoang dã.
Và cung cấp các cái địa chỉ gương điển hình tiên tiến.
Tích cực trong cái việc bảo vệ động vật hoang dã cho các cơ quan báo chí.
Thứ ba nữa là tôi nghĩ là chúng ta nên xây dựng cái tài khoản trên mạng xã hội.
Để thường xuyên cung cấp cái nội dung thông tin về bảo vệ động vật hoang dã.
Và kêu gọi cái sự tham gia của cộng đồng.
Đặc biệt là những người hoạt động trong cái lĩnh vực báo chí truyền thông.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời.
Và một lần nữa cũng cảm ơn hai vị khách mời đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Một lần nữa xin được chân thành cảm ơn sự theo dõi của quý vị và các bạn.
kính chào tạm biệt